Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức cập nhật trong bản tin 113 online.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vào ngày hôm cho biết đã ra quyết định truy nã 7 bị can.
Trong vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các đơn vị có liên quan.
Liên quan đến vụ án tham ô tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các đơn vị liên quan.
Trước đó vào ngày 25 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với 7 bị can về tội danh vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, tham mô tài sản.
Nhưng các bị can đã bỏ trốn hoặc không biết rõ bị can đang ở đâu.
Do vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với 7 bị can.
Gồm Nguyễn Thị Thu Sương sinh năm 1974 tại tp hcm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Đinh Văn Thành sinh năm 1971 tại tp hcm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Chiêm Minh Dũng sinh năm 1973 tại Cần Thơ, nguyên Phó Tổng Giám đốc SCB.
Trầm Thích Tồn sinh năm 1961 tại Trà Vinh, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị SCB.
Sun Henry Jiang, sinh năm 1957 tại Trung Quốc, thành viên Hội đồng Quản trị SCB.
Lam Ly Chok sinh năm 1959 tại tp hcm, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị SCB.
Nguyễn Lâm Anh Vũ sinh năm 1969 tại tp hcm, nguyên phó giám đốc chi nhánh Bến Thành SCB.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo để mọi cá nhân, cơ quan, tổ chức biết, phát hiện, bắt giữ.
Yêu cầu các bị can tự giác ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng.
Đồng thời đảm bảo thực hiện quyền tự bào chữa và trình bày các nội dung liên quan đến vụ án.
mọi thông tin cần thiết đề nghị liên hệ điều tra viên hoàng hà số điện thoại chín mươi bảy ba trăm hai mươi một một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Phòng 2 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, địa chỉ số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Công an quận Tây Hồ phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá một nhóm đối tượng giả.
Cảnh sát hình sự để cướp tài sản.
Nhóm đối tượng này mặc thường phục và mang theo các công cụ hỗ trợ như là còng số 8, dùi cui điện, khống chế uy hiếp người dân.
Ngay tại khu vực trước cửa Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ, cướp một xe máy và hai chiếc điện thoại.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an phát hiện một khẩu súng côn xoay, 22 viên đạn, một quả lựu đạn cùng nhiều loại ma túy tổng hợp.
Tại thời điểm điều tra, công an quận Tây Hồ bắt quả tang 4 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng.
Về hành vi cướp tài sản, tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy và buôn bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Lập tài khoản mạng xã hội giả danh lãnh đạo để nhắn tin mượn tiền rồi chiếm đoạt.
Hai đối tượng đã bị công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 9 năm 2023, trong thời gian làm công nhân tại tỉnh Đồng Nai, hai đối tượng Đặng Văn Thực, chú tỉnh Gia Lai và Đặng Thanh Tùng, chú tỉnh Lâm Đồng.
Đã bàn nhau lên cổng thông tin điện tử của các cơ quan nhà nước, lấy số điện thoại rồi tạo tài khoản Zalo, Facebook, mạo danh lãnh đạo các cơ quan này.
Để kết bạn với cán bộ cấp dưới hoặc mạo danh là người thân để nhờ mua hàng hóa, vay mượn tiền.
Vào đầu tháng 10 năm 2023, Tùng lập tài khoản lãnh đạo để nhắn tin mượn tiền của một số cán bộ lãnh đạo ở tỉnh Đắk Nông.
Cũng với thủ đoạn trên, vào ngày 16 tháng 10, hai đối tượng đã lập tài khoản Zalo của lãnh đạo một số đơn vị nhà nước tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để mượn tiền của cấp dưới khi người này đang đi công tác tại tỉnh Đắk Nông với số tiền 30 triệu đồng.
Qua quá trình điều tra đến ngày 28 tháng 10, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Nông.
Phối hợp công an thành phố Giang Nghĩa bắt giữ hai đối tượng tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết lực lượng đang xác minh nhóm đối tượng đánh bạc.
Với hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền xảy ra tại thị trấn Trà Ôn, huyện Trà Ôn để xử lý theo quy định.
Qua công tác trinh sát, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Trà Ôn.
Đã kiểm tra một căn nhà tại khóm 1 thị trấn Trà Ôn, huyện Trà Ôn, phát hiện bắt giữ 10 đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua.
Tại hiện trường đã tạm giữ một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, 9 điện thoại di động, 11 xe mô tô cùng số tiền 25 triệu đồng.
Được biết chủ căn nhà trên thời điểm kiểm tra đã đi vắng và nơi này thường xuyên được các đối tượng sử dụng để tụ tập đánh bạc gây mất an ninh trật tự.
Thưa quý vị, với phương châm xử lý không có vùng cấm, không có ngoại lệ vi phạm về nồng độ cồn, không chấp hành vi phạm và việc người vi phạm nhờ can thiệp để xin giảm nhẹ xử phạt dù là bất kỳ ai.
Hiện nay lực lượng chức năng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn vẫn đang tiếp tục phối hợp triển khai quyết liệt việc kiểm tra và xử lý người điều khiển phương tiện giao thông mà trong cơ thể có nồng độ cồn.
Thực hiện nghiêm kiểm tra chuyên đề xử lý vi phạm về người điều khiển giao thông đường bộ mà trong cơ thể có nồng độ cồn.
Hàng ngày, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn chủ trì phối hợp với tổ điều lệnh Công an tỉnh, lực lượng cảnh sát cơ động, công an các huyện thành phố bố trí 80 cán bộ chiến sĩ.
Tổ chức các ca tuần tra kiểm soát cả ban ngày và buổi tối.
Tất cả người điều khiển phương tiện ô tô, xe máy lưu thông trên các tuyến đường có tổ chuyên đề làm việc, kể cả đối với xe ô tô biển số nền màu xanh và màu đỏ, đều được tiến hành kiểm tra nồng độ cồn.
Quá trình thực hiện chuyên đề kiểm tra người vi phạm nồng độ cồn, Phòng Cảnh sát Giao thông phối hợp với tổ điều lệnh Công an tỉnh và Phòng Cảnh sát cơ động, Công an các huyện, thành phố.
Kiểm tra và xử lý.
Quyết liệt các trường hợp vi phạm với tiêu chí không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trong một tháng, tỉnh Lạng Sơn đã kiểm tra nồng độ cồn đối với gần 30.000 lượt người điều khiển phương tiện, trong đó đã phát hiện, xử lý 1.408 trường hợp vi phạm, tổng số tiền phạt trên 6 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe 1.068 trường hợp.
Nhà lại có việc nên là bảo thôi, vợ gọi bảo là về, nhắn tin cho bảo là đi về thì mình cố gắng mình đi về, nếu mà gặp may mà gặp mấy mấy anh rồi chứ.
không gặp mấy anh thì mình cũng
Mình đến nhà mà gặp mấy anh thì thôi mình chấp nhận chịu phạt. Tại mình là mình cũng đã uống rồi.
Em chỉ có ba.
Bia rồi. Thế thời gian vừa rồi anh có nghe đài truyền hình?
Em có nghe.
Nhưng mà bây giờ thì sếp bảo là anh em làm mệt thì uống một hai cốc bia thì không sao, thì đi nhà gần.
Khi phát hiện các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, ngoài xử phạt vi phạm hành chính, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp với công an các huyện thành phố tiến hành xác minh, gửi thông báo về nơi cư trú.
Đối với 1.038 trường hợp, đã nhận được phản hồi 497 trường hợp, trong đó có 88 trường hợp là cán bộ công chức, viên chức, đảng viên vi phạm.
Công an Lạng Sơn đã gửi thông báo để các cơ quan đơn vị có trường hợp vi phạm về nồng độ cồn nắm và có hình thức xử lý theo quy định.
Tiếp tục phối hợp tổ chức triển khai thực hiện và kiểm tra chặt chẽ, tăng cường cái lực lượng kiểm tra đối với lại cái nồng độ cồn và các cái hành vi vi phạm khác trên địa bàn tỉnh.
Để mà làm giảm cái tình hình cái tai nạn giao thông nói chung, góp phần vào bảo đảm cái trật tự an toàn giao thông trên tuyến và địa bàn.
Cái vấn đề thứ hai là chúng tôi tập trung vào cái xử lý sau khi mà xử lý các cái trường hợp vi phạm nồng độ cồn này thì chúng tôi có cái rà soát trên cái đối tượng hành vi vi phạm.
Và thống kê lập cái danh sách để mà gửi về các cái cơ quan đơn vị địa phương và nơi đảng viên rồi là cán bộ công nhân viên chức về lực lượng vũ trang mà vi phạm để xử lý nghiêm theo các cái quy định của pháp luật.
Qua công tác kiểm tra, xử lý kết hợp với tuyên truyền, phổ biến pháp luật về trật tự an toàn giao thông, người dân trên địa bàn đã có sự thay đổi nhận thức rõ rệt.
Và từng bước hình thành thói quen đã uống rượu bia thì không lái xe tham gia giao thông.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn sẽ tiếp tục chủ trì, phối hợp tăng cường tổ chức các ca kiểm tra chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Và các hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Cách xử lý nghiêm minh, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, kết hợp tuyên truyền với mục tiêu làm thay đổi nhận thức của người dân.
Hình thành thói quen và xây dựng văn hóa giao thông đã uống rượu bia thì không lái xe.